Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn khu vực 1 phối hợp với các đơn vị liên quan đã tiến hành khám xét và phát hiện các container chứa hơn 7 tấn vảy.
Được đựng trong hàng trăm bao tải nghi là vảy của con tê tê tại cảng Cát Lái, tp Hcm.
Cơ quan chức năng đã thu giữ toàn bộ số vảy trên và tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ.
Theo Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn khu vực 1, do nghi ngờ các container của một công ty có hành vi nhập lậu hàng hóa.
Trên một chuyến tàu cập bến tại cảng Cát Lái, tp Hcm.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện bên trong các container có chứa nhiều tấn vảy nghi của con tê tê được cất giấu trong các bao tải.
Bên ngoài ngụy trang các khúc gỗ. Tổng cộng đã thu giữ 210 bao tải chứa khoảng 7,3 tấn vải.
Theo cơ quan chức năng, tê tê là động vật hoang dã đặc biệt quý hiếm, có nguy cơ tuyệt chủng, nằm trong danh mục bị cấm kinh doanh buôn bán.
Lợi dụng các ngày cao điểm nghỉ lễ Tết, nhiều đối tượng doanh nghiệp đem các mặt hàng này để về buôn bán.
Ngụy trang dưới nhiều hình thức, cất dấu tinh vi để qua mặt các cơ quan chức năng.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục kiểm đếm, tiến hành giám định lô hàng trên.
Đồng thời sẽ ra quyết định khởi tố vụ án khi có kết quả cuối cùng.